Thưa quý vị, chiều nay áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 2 năm 2022 và có tên quốc tế là Mulan.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay chín tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc, 112,9 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông bắc quần đảo Hoàng Sa, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc, sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày mười tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 350 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 15,5 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 110,5 đến 114,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Cảnh báo mưa lớn từ chiều tối nay.
Từ chiều tối mai mùng 10 tháng 8 đến khoảng ngày 12 tháng 8, khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa vừa, mưa to và dông.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt.